Liên quan đến vụ việc một số trang mạng xã hội mạo danh Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Để thu mua sổ bảo hiểm xã hội của người lao động.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 15 triệu đồng.
Đối với bà Ngô Thị Thúy Kiều, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Định.
Trong thời gian dịch Covid-19 có những diễn biến phức tạp.
Bà Kiều đã lập tài khoản Bảo hiểm xã hội Bình Dương trên mạng Facebook.
Để thu mua bảo hiểm xã hội của những người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Qua xác minh vụ việc ngày 9 tháng 4, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thuộc Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương gỡ bỏ hoàn toàn các trang mạng nói trên.